Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý. Vào chiều ngày hôm nay, với tỷ lệ 100% đại biểu biểu quyết tán thành, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2022. Theo đó,
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc thí điểm sẽ được thực hiện trên phạm vi cả nước.
Thời gian thực hiện thí điểm là 3 năm.
Khai thác hiệu quả tài sản công là kho số đăng ký xe ô tô, tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước từ đấu giá, đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của một bộ phận người dân.
Đồng thời việc cấp quyền sử dụng và thống nhất quản lý kho số thuộc trách nhiệm của Bộ Công an và cơ bản việc đấu giá do các cơ quan thuộc Bộ Công an thực hiện.
Tại phiên làm việc, một số ý kiến cũng đề nghị cơ quan có liên quan làm rõ một số vấn đề.
Về quy trình thủ tục đăng ký đấu giá, về trách nhiệm và quản lý việc sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá. Cái dự kiến ban đầu của Bộ Công an ấy là chúng tôi định tổ chức đấu giá theo các cái tỉnh. Thế nhưng mà qua nghiên cứu và đánh giá thì chúng tôi thấy.
Việc đấu giá phân tán như thế nó sẽ không đảm bảo cái tính thống nhất cao, và chúng tôi đã có một cái tính toán là tất cả cái việc đấu giá cái biển số xe này sẽ được tập trung đấu giá ở Bộ Công an. Kinh phí này sẽ được nộp vào ngân sách trung ương. Báo cáo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng đã thông tin thêm về quyền lợi tham gia đấu giá của người dân.
Một trong những nguyên tắc xuyên suốt của khi chúng tôi xây dựng nghị quyết ấy, dự thảo nghị quyết ấy, là công dân Việt Nam có quyền đấu giá biển số xe bất cứ tỉnh nào trên lãnh thổ Việt Nam.
Và điều đó chúng tôi hiện nay với cơ sở dữ liệu công dân, với tất cả những hạ tầng của Bộ Công an.
Hiện nay hoàn toàn có thể quản lý tốt cái việc này.
Phát biểu tại phiên làm việc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng việc đấu giá biển số xe là hết sức cần thiết.
Đáp ứng nhu cầu đa dạng của người dân, đảm bảo công khai, minh bạch.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị các cơ quan có liên quan tiếp tục khẩn trương hoàn thiện hồ sơ dự thảo.
Trình Quốc hội cho ý kiến và xem xét thông qua theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa.
Chiều nay.
Tại Học viện Chính trị khu vực 3, thành phố Đà Nẵng, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương.
Học viện Chính trị khu vực 3 tổ chức giới thiệu sách Quy hoạch không gian biển, mục tiêu phát triển kinh tế xanh bền vững.
Và chuyển giao tủ sách bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và tủ sách tri bộ điện tử.
Chủ trì có đồng chí Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, cùng sự tham dự của các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Với cách tiếp cận mới, chủ yếu sử dụng nguồn tư liệu quốc tế, cuốn sách Quy hoạch không gian biển, mục tiêu phát triển kinh tế xanh bền vững.
Đã phân tích, trình bày hết sức ngắn gọn, cô đọng những nội dung cốt yếu xung quanh nội hàm quy hoạch không gian biển.
Để cung cấp cho bạn đọc những nhận thức đúng đắn về một vấn đề đang rất được quan tâm hiện nay.
Đặc biệt, cuốn sách lựa chọn mô hình nghiên cứu điển hình, một phương pháp nghiên cứu đặc trưng của các công trình quốc tế.
Đã mang lại cho bạn đọc những nhận thức cụ thể thiết thực.
Để phổ biến lan tỏa nội dung giá trị của cuốn sách đến đông đảo bạn đọc.
Song song với việc xuất bản sách giấy truyền thống, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã xuất bản phiên bản điện tử.
Phục vụ bạn đọc trên trang stbook.vn và thư viện cơ sở vn.
Đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, tác giả của cuốn sách Quy hoạch không gian biển.
Mục tiêu phát triển kinh tế xanh bền vững đã trao tặng sách cho một số đại biểu và đơn vị.
Cũng tại buổi lễ, Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã chuyển giao tủ sách bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Và tủ sách chi bộ điện tử cho lãnh đạo Học viện Chính trị khu vực 3.
Để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại chờ đợi.
Lực lượng công an đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Nhiều địa phương đã có những cách làm hay, phát huy vai trò của các tổ chức quần chúng để đưa đề án 06 đến gần hơn với người dân.
Có nhu cầu thay đổi thông tin chủ hộ trong sổ hộ khẩu, bà Phạm Thị Ngọc đã tìm hiểu để thực hiện các thủ tục trên cổng dịch vụ công.
Nhưng vì lớn tuổi và không rành công nghệ, bà đã nhờ tổ hỗ trợ dịch vụ công tại phường Hải Châu 2 hướng dẫn.
Hoàn thành các thủ tục. Chưa đầy 10 phút, bà đã thay đổi xong thông tin trong hộ khẩu mà không cần phải đến trụ sở công an phường.
Các phong trào điển hình trong từng xóm ấp nơi có đông người dân là đồng bào dân tộc Khmer sinh sống.
Lực lượng công an cơ sở tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền với phương châm lấy dân làm gốc.
Duy trì nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến về tự phòng tự quản.
Nhất là các mô hình phòng chống tội phạm trong đồng bào dân tộc Khmer.
Nhằm phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo phong trào cơ sở vững chắc, giữ vững thế trận lòng dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét chỗ ở đối với Võ Thanh Thời, 33 tuổi, trú tại thôn Phước Bình.
Xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thời gian qua, Võ Thanh Thời thường xuyên sử dụng mạng xã hội Facebook đăng tải chia sẻ nhiều bài viết.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc chống phá Đảng, nhà nước.
Xúc phạm uy tín danh dự của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Và mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
chủ tịch an ninh điều tra công an tỉnh quảng ngãi đang tiếp tục điều tra làm rõ

và mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật
Chợ phải nộp tiền mới được giao dịch hàng hóa. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ Nguyễn Quốc Khánh, Trần Quốc Hưng, Đào Văn Tùng, Trịnh Quốc Trung cùng trú tại tỉnh Bắc Giang. Đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Văn Nhận, trú tại thành phố Bắc Giang, hiện nay đã bỏ trốn.
Đang bị truy nã. Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ thêm đối tượng Lê Hữu Cường và Đào Tùng Long cùng trú tại thành phố Bắc Giang về tội cưỡng đoạt tài sản.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là ép các chủ xe chở hàng ra vào chợ mía phải nộp tiền cao hơn quy định.
Thành lập các đội bốc xếp hàng hóa, tự đề ra mức phí cao hơn, nếu ai không chấp hành sẽ bị đe dọa, không cho bốc hàng hóa ra vào chợ.
Với các thủ đoạn nói trên, cho đến nay ổ nhóm này đã chiếm đoạt của tiểu thương và chủ xe hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa tiếp nhận đối tượng Đỗ Tấn Lộc sinh năm 1990.
Thường trú tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hcm, do cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hcm bàn giao và đang củng cố hồ sơ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9, Lộc lái xe ô tô chở.
Một thi thể nữ đến công an phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hcm đầu thú thừa nhận về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận tuy đã có vợ và con nhưng vẫn có quan hệ tình cảm với nữ nạn nhân.
Cho đến chiều ngày 18 tháng 9, Lộc thuê ô tô đến Trà Vinh để chở nạn nhân đi làm răng.
Trên đường đi thì nạn nhân yêu cầu Lộc phải ly dị vợ để về sống chung cùng nhau, cho nên cả hai đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Lộc cầm dao đâm nạn nhân tử vong.
Sau đó Lộc lái xe về nhà anh ruột tại xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp Hcm kể lại sự việc và được người thân vận động ra đầu thú.
Quá trình khám nghiệm, cơ quan điều tra đã thu giữ số tiền hơn 800 triệu đồng và cùng nhiều loại nữ trang do nạn nhân mang theo trước khi bị sát hại.
Hiện vụ việc được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.
Thế nhưng hậu quả để lại thì khôn lường.
Rất nhiều hệ lụy cho gia đình và cả xã hội.
Xin mời quý vị cùng nhìn lại các vụ việc vừa xảy ra tại Bạc Liêu để cùng suy ngẫm.
Từ đó nâng cao tinh thần trách nhiệm để quan tâm giáo dục con em và người thân, kịp thời phát hiện, tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn luôn là vấn đề bức xúc
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ việc thanh thiếu niên tụ tập dùng hung khí tự chế để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Theo số liệu thống kê, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra 9 vụ thanh thiếu niên phạm tội có sử dụng hung khí, mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Qua điều tra truy xét một số vụ án thì nhận thấy các đối tượng gây án độ tuổi từ 14.
Đa phần là bỏ học hoặc là không được học hành, thiếu sự quản lý, giám sát giáo dục từ phía gia đình, thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lỏng, cá biệt là có trường hợp là sử dụng trái phép chất ma túy.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ, nhưng các đối tượng sử dụng hung khí phạm tội với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng như gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, thậm chí là giết người.
Mới đây, vào chiều ngày 28 tháng 8, sau khi nghe tin một người chị quen ngoài xã hội bị hàng xóm sàm sỡ.
Ngô Thái Thi sinh năm 2007 đã kéo theo hai người bạn mang theo dao tự chế tìm người hàng xóm để xử lý.
Hậu quả, nạn nhân bị thương tích nặng.
Ngô Thái Thi bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Để kịp thời phát hiện xử lý, tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.